Ngày 16 tháng 12, Ủy ban nhân dân phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tổ chức cưỡng chế.
Đối với công trình xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp dạng biệt thự bằng gỗ quy mô lớn ở Cù Lao Hiệp Hòa nằm giữa sông Đồng Nai.
Công trình được xây dựng có dạng kết cấu biệt thự, khung bằng gỗ, mái lợp ngói, giữa Cù Lao Hiệp Hòa thuộc thửa đất 96.
Tờ bản đồ số 47, khu phố Tam Hòa, phường Hiệp Hòa, có diện tích khoảng 300 m hai, gồm một trệt và một lầu.
Theo Ủy ban nhân dân phường Hiệp Hòa, công trình này bắt đầu xây dựng từ năm 2018 do ông Võ Thành Kiệt đứng tên.
Đến nay đang trong giai đoạn hoàn thiện. Ngay sau khi phát hiện công trình xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp.
Chính quyền địa phương đã lập biên bản, yêu cầu chủ nhà khôi phục hiện trạng ban đầu.